Bất kể các đặc khu kinh tế trong tương lai có mô hình tổ chức chính quyền như thế nào.
Thì điều giới đầu tư kinh doanh cần là sự rõ ràng và cụ thể để các kế hoạch kinh doanh đầu tư của doanh nghiệp đồng tốc được với mục tiêu phát triển vượt bậc của các mô hình đặc khu.
Phần đầu của chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi bài Ngóng cơ chế, đón đầu cơ hội của Tuyết Ánh.
Ông Hoàng Đình Phi, trưởng ban quản lý khu kinh tế Vân Phong.
Đang chuẩn bị các phần việc để tiếp tục hoàn tất đề án thành lập đơn vị hành chính kinh tế.
Đặc biệt Bắc Vân Phong, đặc khu Bắc Vân Phong.
Mặc dù đề án đã được Hội đồng Nhân dân tỉnh Khánh Hòa ra nghị quyết tán thành.
Nhưng trong cuộc làm việc mới đây, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình vẫn yêu cầu hoàn thiện những phần còn thiếu sót.
Nhất là khi đề án đang có đề xuất mở rộng thêm phần diện tích của huyện Vạn Ninh.
Nhưng phần việc của ông Phi không chỉ dừng lại ở các nhiệm vụ được giao.
Ông cho biết, một số nhà đầu tư đã đến đặt vấn đề đầu tư, muốn trở thành nhà đầu tư chiến lược.
Nhưng chúng tôi trao đổi là sẽ phải chờ hoàn tất khung khổ pháp lý để bảo đảm rõ ràng lợi ích và quyền lợi của nhà đầu tư.
Có nghĩa là với Bắc Vân Phong, mọi kế hoạch đầu tư chỉ có thể chính thức triển khai.
Sau khi dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt được chính thức thông qua.
Dự kiến trong kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 diễn ra vào tháng 5 năm 2018 tới đây.
Sự sốt ruột của giới đầu tư với vùng đất này thực sự có lý do.
Vân Đồn, Quảng Ninh, Phú Quốc.
Kiên Giang đều đang là tâm điểm trong các kế hoạch đầu tư của nhiều nhà đầu tư, doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Trong khi đó, Bắc Vân Phong khá im lìm.
Cũng phải nói thêm, ý tưởng biến vùng đất có địa thế đặc biệt này trở thành một địa điểm đầu tư với cơ chế đặc thù.
Manh nha từ chính các nhà đầu tư nước ngoài cách đây gần 10 năm.
Họ nhìn thấy cơ hội đặc biệt từ vị thế trên đường trung truyền của các tuyến hàng hải quốc tế quan trọng trên thế giới.
Đây cũng là vịnh lớn, tương đối kín và chắn.
Gió tốt, có độ sâu từ 20 đến 25 mét, một trong những vịnh tự nhiên tốt nhất vùng Đông Á, thuận lợi khu cảng nước sâu.
Trong tương lai, khi siêu dự án kênh đào Kra của Thái Lan được thực hiện, thì Vân Phong sẽ có vị thế đặc biệt trong tuyến hải hành mới này.
Nhưng sự hấp dẫn của Vân Phong còn có chỗ.
Từ năm 2012, khi có kế hoạch thành lập đặc khu kinh tế Bắc Vân Phong.
Địa phương đã không kêu gọi đầu tư vào khu vực quy hoạch dự án.
Nên diện tích đất còn nhiều, giải phóng mặt bằng khá thuận.
Do chủ yếu là đất sản xuất nông nghiệp, nuôi trồng thủy hải sản.
Sự cẩn trọng của Ban Quản lý Khu Kinh tế Bắc Vân Phong có lý do.
Bởi sự hoang sơ này của Bắc Vân Phong.
So với hai địa điểm đang cùng kế hoạch thành lập đặc khu kinh tế.
Sẽ đặt gánh nặng lên ngân sách thời gian tới.
Khi cần có nguồn lực lớn để đầu tư hạ tầng theo yêu cầu của mô hình đặc khu kinh tế.
Khi thảo luận về tương lai của Bắc Vân Phong.
Nhiều ý kiến đề nghị để lại toàn bộ nguồn thu thuế xuất nhập khẩu trên địa bàn đặc khu.
Từ khi thành lập đến năm hai nghìn.
Dành để đầu tư, điều tiết 50% trên phần thu ngân sách của trung ương để lại cho đặc khu.
Để đầu tư xây dựng hạ tầng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Trần Đình Thiên.
Viện trưởng Viện Kinh tế Việt Nam lại có ý kiến rất khác về việc này.
Tôi vừa đi Vân Đồn về.
Thấy sừng sốt với tốc độ đầu tư hạ tầng của các doanh nghiệp tư nhân.
Sân bay Vân Đồn khởi công.
vào năm hai nghìn mười năm
Giờ đã chuẩn bị đi vào khai thác thương mại.
Nếu là vốn nhà nước thì thông tin chắc sẽ rầm rộ lắm.
Phải thay đổi tư duy không chỉ nhìn vào ngân sách nhà nước trong các dự án đầu tư hạ tầng.
Ở góc này.
Cơ hội cho các nhà đầu tư vào không chỉ Bắc Vân Phong.
Mà cả ba đặc khu kinh tế đều rất lớn.
Vì với mô hình đặc khu.
Yêu cầu đầu tư hạ tầng sẽ rất lớn với yêu cầu hiện đại, chuyên nghiệp.
Không dễ kêu gọi được các nhà đầu tư tham gia.
Vào các dự án hạ tầng.
Quy mô lớn.
Mang tính lan tỏa.
Vì các dự án đều có quy mô vốn lớn.
Thời gian thực hiện dài.
Cần chính sách rõ ràng.
Nhất là vấn đề liên quan đến đất đai, cơ chế ưu đãi.
Khi mô hình đặc khu kinh tế vẫn chưa thống nhất.
Về các phương án tổ chức hoạt động.
Rủi ro cho nhà đầu tư khá lớn.
Song thực tế.
Các dự án đầu tư sôi động ở Vân Đồn, Phú Quốc cho thấy.
Không ít nhà đầu tư.
Đặc biệt các nhà đầu tư lớn.
Đã chấp nhận rủi ro để có được khoản lợi nhuận lớn trong tương lai.
Với vị thế là người đi trước.
Theo ông Trần Đình Thiên.
Giới đầu tư đang có xu hướng bắt tay.
Để cùng khai thác cơ hội đầu tư.
Tự quảng bá chuỗi kết nối.
Khi các vấn đề về chính sách, khung khổ pháp lý.
Chưa hoàn thiện.
Tiền đổ vào không chỉ các dự án du lịch.
Rất lớn ở Phú Quốc.
Mà còn tạo ra các liên minh kết nối từ hàng không.
Để khu nghỉ dưỡng cùng quảng bá cho Phú Quốc.
Nhà đầu tư sẽ biết cách để kiếm tiền.
Vấn đề là.
Các nhà đầu tư cần cơ chế chính sách.
Để gắn kết kế hoạch đầu tư kinh doanh.
Với mục tiêu đưa các đặc khu kinh tế.
Trở thành những động lực phát triển.
Hình mẫu phát triển kinh tế mới.
Cho Việt Nam những năm tới.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Ngóng cơ chế đón đầu cơ hội của Tuyết Ánh.
Phần còn lại của chương trình là bài.
Vân Đồn vào đường băng của Lê Hương Trà.
Bài đăng trên báo Nhân Dân cuối tuần.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
dẫu các nhà đầu tư cần cơ chế
Còn một chặng đường dài nữa.
Thì đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Mới có thể chính thức được thành lập.
Nhưng hình hài về một đô thị biển xanh.
Hiện đại thông minh.
Một trung tâm kinh tế năng động.
Với trọng tâm là dịch vụ du lịch cao cấp.
Giải trí hiện đại có casino.
Đã được phác thảo.
Vì sao Vân Đồn trở thành ứng cử viên sáng giá?
Để trở thành một trong ba mô hình.
Đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đầu tiên của cả nước.
Đó trước hết là lợi thế.
Về vị trí địa lý đặc biệt.
Bởi đây là một quần đảo.
Nằm ở phía đông và đông nam.
Của tỉnh Quảng Ninh.
Có diện tích tự nhiên lớn lên tới hơn 550 cây số vuông.
Quy tụ khoảng 600 hòn đảo lớn nhỏ.
Là một mắt xích quan trọng.
Nằm trên các trục hành lang kinh tế.
Liên khu vực và quốc tế.
Vân Đồn hội tụ lợi thế về địa giới hành chính.
Vị trí địa lý khác biệt.
Và quy mô dân số ít.
Để có thể tính tới mô hình phát triển mới.
Với những đột phá cả trong quy hoạch.
Và thể nghiệm chính sách.
Thế nhưng khoảng cách từ tiềm năng.
Từ định hướng cho đến thực tế.
Là cả một hành trình dài.
Là phép thử bản lĩnh của người hoạch định chính sách.
Và khả năng thực thi của cả bộ máy.
Trong khi chờ đợi.
Một khuôn khổ pháp lý chính thức.
Cho mô hình hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Tỉnh Quảng Ninh chủ động khiến mình.
Trở nên hấp dẫn hơn trong mắt các nhà đầu tư.
Tình nhạy bén đưa vốn mồi.
Để tập trung vào đầu tư hạ tầng.
Tăng cường kết nối vùng và các nước.
Trong khu vực, từ đó thu hút những nhà đầu tư.
Lớn được ví như đại bàng.
Đến đầu tư.
Và rồi đã có những cánh chim đầu tiên.
Chọn miền đất hứa Vân Đồn.
Chỉ trong vòng 3 năm.
Hàng tỷ đô la Mỹ đã được tỉnh Quảng Ninh.
Và các nhà đầu tư dồn vào phát triển hạ tầng.
Để trong quý i năm 2018.
Có thể đưa tuyến cao tốc Hạ Long Hải Phòng.
Nối với cao tốc Hải Phòng Hà Nội.
Và cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Không dừng ở đó.
Tỉnh cũng chủ động xúc tiến.
Kêu gọi các doanh nghiệp đầu tư gần 14.000 tỷ đồng.
Để xây dựng tiếp tuyến cao tốc.
Huyết mạch từ Vân Đồn đi thành phố biên giới.
Móng Cái với tổng chiều dài gần.
Cây số đặt nền móng.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội toàn vùng.
Theo Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Quảng Ninh.
Hiện khu kinh tế Vân Đồn.
Đã thu hút 54 dự án đầu tư.
Ngoài ngân sách nhà nước.
Trong đó có 4 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Trị giá khoảng 19,4 triệu đô la Mỹ.
Và 50 dự án từ nhà đầu tư.
Trong nước, tổng vốn đăng ký.
Đạt 21.300 tỷ đồng.
theo dự kiến năm hai nghìn mười tám
Hàng loạt dự án lớn.
Sẽ được các nhà đầu tư khởi công xây dựng.
Với tổng số vốn đầu tư.
Lên tới 61.000 tỷ đồng.
Xác định phát triển.
Theo mô hình mũi nhọn, Quảng Ninh đã lựa chọn.
Tập đoàn Sun Group là nhà đầu tư chiến lược.
Thực hiện những dự án trọng điểm.
Quy mô lớn tại Vân Đồn.
Điển hình như một số dự án.
Lớn đang triển khai là.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn cấp 4E.
Đón được những loại máy bay lớn.
Và hiện đại nhất thế giới như.
Có tổng mức đầu tư khoảng bảy năm.

Dự án khu dịch vụ hậu cần.
Cảng hàng không, dự án khu phức hợp.
Nghỉ dưỡng giải trí cao cấp Vân Đồn.
Trong đó có hạng mục casino.
Trở lại Vân Đồn.
những ngày đầu năm hai nghìn mười tám
Đã thấy một sắc diện đổi thay.
Đến không ngờ. Xe đã chạy.
Trên con đường 6 làn dài hơn 7 cây số.
Nối thị trấn với khu kinh tế Vân Đồn.
Và từ phía xa đã có thể thấy.
Đường băng cất hạ cánh dài nhất Việt Nam.
Trải dài xa xa.
Rồi những nhà ga, cầu cạn.
Tháp Không Lưu đang được gấp rút.
Hoàn thành. Nếu đúng như.
Kế hoạch, chỉ trong quý 2 này thôi.
Sẽ có những chuyến bay cất cánh từ đây.
Đó cũng là hình ảnh ngụ ý.
Cho sự cất cánh của một mô hình mới.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Ông Nguyễn Duy Hưng nhớ lại.
Không thể không nhắc đến một điểm nhấn.
Quan trọng là ngày 19 tháng 8.
Năm 2009, Thủ tướng.
Chính phủ quyết định phê duyệt quy hoạch.
Trung xây dựng khu kinh tế Vân Đồn.
Đến năm 2020, tầm nhìn đến.
Năm 2030, trong đó xác định.
Vân Đồn là khu kinh tế tổng hợp.
Được vận hành theo quy chế riêng.
Nhằm phục vụ nhu cầu phát triển.
Kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh.
Và vùng duyên hải Bắc Bộ.
Tuy nhiên, muốn thực hiện.
Được mục tiêu trở thành đô thị biển đảo.
Xanh, hiện đại, thông minh là.
Trung tâm kinh tế năng động trình độ cao.
Và trung tâm giao thương quốc tế của khu vực.
Hành lang kinh tế Trung Quốc ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh.
Vân Đồn phải giải quyết ba điểm.
Nghẽn về thể chế, hạ tầng.
Nguồn nhân lực.
Đây sẽ là phòng thí nghiệm thể chế.
Để tìm ra con đường phát triển.
Thích hợp nhất.
Kể từ đó, Quảng Ninh luôn là một trong những.
Địa phương đi đầu và rất tích cực trong việc.
Nghiên cứu mô hình phát triển mới.
Khoảng 5 năm trước, Quảng Ninh đã.
Chủ động tổ chức một hội nghị quốc tế để.
Thảo luận về các vấn đề phát triển đơn vị hành chính.
Kinh tế đặc biệt. Mới đây.
Tại Paris, Pháp.
Văn phòng Hội Chuyên gia và Khoa học Việt Nam.
Toàn cầu, gọi tắt là.
Cũng đã tổ chức hội thảo.
Về mô hình đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đến thời điểm này đã có.
Chính sách được AVSE Global.
Nghiên cứu đề xuất bổ sung vào.
Đề án đặc khu Vân Đồn.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh việc ưu tiên.
Xây dựng nguồn nhân lực cùng với thu hút người tài.
Theo ông Nguyễn Đức Long.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Yếu tố tạo nên đột phá cho Vân Đồn là phải.
Có được thể chế đủ mạnh để đưa ra được.
Cơ chế chính sách ưu đãi vượt trội.
Cạnh tranh toàn cầu ở mức cao nhất.
Đi đôi với đó là phải xây dựng.
Được bộ máy quản lý nhà nước tinh gọn.
Hiệu lực hiệu quả.
Đề án đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt Vân Đồn.
Vừa được Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Thông qua và trình chính phủ thể hiện.
Những điểm nhấn nói trên.
Một khi được kích hoạt với đường băng đã có.
Vân Đồn có thể cất cánh.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.